Thưa quý vị, vào ngày 8 tháng 10, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Bùi Mặc Đương, 31 tuổi, quê ở Đồng Nai, tạm trú tại quận Gò Vấp để điều tra về hành vi cưỡng dâm.
Theo điều tra, trong suốt khoảng thời gian quen nhau, Đương đã âm thầm dùng điện thoại ghi lại những cảnh ân ái của y và bạn gái.
Xảy ra mâu thuẫn không thể hàn gắn, thiếu nữ này đòi chia tay. Đương nhiều lần năn nỉ nhưng không được nên đã dọa tung clip nóng của hai người lên mạng, buộc cô gái phải tiếp tục phục vụ nhu cầu tình dục của mình.
Sau một thời gian nhiều lần đương ép buộc, chị này đã đến trình báo tại cơ quan công an quận Gò Vấp.
Mới đây vào khoảng 15 h chiều ngày 4 tháng 10, Dương tiếp tục liên lạc với bị hại yêu cầu đến khách sạn trên đường Nguyễn Văn Nghi ở phường 4 quận Gò Vấp.
Lúc đương dọa dùng clip để buộc chị này quan hệ tình dục thì công an ập vào bắt quả tang.
Hiện công an quận Gò Vấp đang hoàn tất hồ sơ khởi tố.